Thuốc diệt cỏ được coi là loại thuốc cực độc và là hàng hóa kinh doanh có điều kiện.
Điều này có nghĩa là người bán và người sử dụng phải tuân thủ nghiêm ngặt theo quy định.
Tuy nhiên không ít hộ dân vẫn tùy tiện sử dụng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại thôn Nà Đúc 1, xã Địa Linh, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Nhiều tháng nay, hơn 40 hộ dân ở thôn Nà Đúc 1, xã Địa Linh, huyện Ba Bể đã không thể sử dụng nguồn nước sinh hoạt bấy lâu nay.
Bởi nguồn nước này đã bị ảnh hưởng bởi thuốc diệt cỏ.
2002, thôn Nà Đúc 1 xã Địa Linh đã được huyện Ba Bể đầu tư công trình nước sạch.
Do quản lý tốt, hơn 15 năm nay công trình vẫn hoạt động hiệu quả.
Tuy nhiên năm 2017, một hộ dân đầu tư trang trại đã phun thuốc diệt cỏ ngay phía đầu nguồn của công trình nước sạch.
Nên không hộ dân nào ở Nà Đúc 1 còn dám sử dụng nguồn nước này để ăn uống, do lo ngại về độc tố của thuốc diệt cỏ.
Theo ông Liêu Nông Kinh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Địa Linh, hậu quả gây ra do thuốc diệt cỏ ở địa phương là thực tế.
Tuy nhiên đã một năm trôi qua, xã vẫn đang thống nhất những giải pháp giải quyết giữa gia đình phun thuốc và các hộ dân trong khu vực này.
Cũng được cấp có thẩm quyền để mà xác định cái nguồn nước thì đi thử thử cái mẫu nước ở Bản Quán cũng có tỷ lệ của chất bảo vệ thực vật.
Xã cũng khuyến cáo là tất cả các thôn này cũng nên hạn chế.
Mà sử dụng thuốc bảo vệ thực vật để tránh ảnh hưởng đến đời sống người dân.
Có nhiều loại thuốc diệt cỏ khác nhau.
Tuy nhiên, phần lớn thuốc diệt cỏ trên thị trường có chứa glyphosate với thành phần chính là chất glyphosate.
Được Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo về khả năng gây ung thư, dị tật bẩm sinh, bệnh đường tiêu hóa hay tổn thương thần kinh.
Thực trạng này đòi hỏi chính quyền và ngành chức năng các địa phương cần sớm quản lý và sử dụng loại thuốc diệt cỏ, tránh làm ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.